Chúng ta có một cái chế độ dinh dưỡng thật là hài hòa, thật là tốt.
Thì để có một cái hệ miễn dịch tốt thì chúng ta cần phải làm những cái điều gì nữa?
Vâng, ngoài những cái yếu tố mà như Phó Giáo sư Hồng đã vừa chia sẻ.
Thì để có một hệ miễn dịch tốt thì chúng ta cũng cần có.
Ví dụ như là các cái hormone để mà điều hòa tất cả các hoạt động của cơ thể chúng ta.
Trong đó có điều hòa cái hoạt động tổng hợp nên các kháng thể.
Điều hòa cả hoạt động của hệ miễn dịch.
Thì hệ hormone cũng rất là phải hoàn thiện.
Và điều này cũng giải thích rất là rõ ràng là.
Vì sao người già khi mà hormone suy giảm?
Thì người già rất là dễ cảm nhiễm, rất là dễ mắc các cái bệnh khác nhau.
Thế rồi là một số cái yếu tố như là.
Vì tôi muốn tách riêng là mặc dù nói đến yếu tố dinh dưỡng.
Nhưng mà vitamin D thì thường đến rất ít từ bữa ăn hàng ngày.
Thì vitamin D có vai trò rất là quan trọng đối với hệ miễn dịch.
Vì cái vitamin D thì khi mà cơ thể chúng ta mà bị vi khuẩn hoặc virus tấn công.
Cái tế bào lympho T của chúng ta sẽ ngay lập tức sẽ kết hợp với cái vitamin.
D, đặc biệt là vitamin D3, calcitriol thì sẽ kết hợp với vitamin D.
Và để làm sao có thể xong rồi là qua đó thì cái vitamin D đó.
Thì sẽ cái tế bào lympho T đó còn kích hoạt cái việc tổng hợp calcitriol.
Và cũng như là tổng hợp các cái hormone steroid.
Để mà giúp cho cái việc mà bảo vệ cơ thể chúng ta được tốt hơn.
Ở đây là cái vitamin D thì đặc biệt đối với người già thì thường là rất là ít ra ngoài.
Ít tiếp xúc với ánh nắng mặt trời, cho nên là người già thường là cái hàm lượng vitamin D là thiếu khá nhiều.
Mặc dù chúng ta không thiếu ánh nắng nhưng mà người già lại không được tiếp xúc với ánh nắng.
Cho nên là người già sẽ có cái hàm lượng vitamin D trong máu thường thấp và thậm chí là thiếu vitamin D.
Và chính vì vậy cũng làm cho cái khả năng mà chống đỡ đối với bệnh tật của người già cũng kém đi.
Và mặt khác nữa là cái da của người già cũng kém nhạy cảm hơn đối với ánh sáng.
Cho nên cái việc mà dù có tiếp xúc được với ánh sáng với ánh nắng đi chăng nữa.
Thì cái khả năng tổng hợp vitamin D của da của người già cũng kém.
Cho nên là đấy cũng là một cái yếu tố mà gây nên những cái việc mà dễ cảm nhiễm, dễ mắc bệnh, hay còn nói là sức đề kháng kém ở người già.
Còn một vấn đề thứ ba nữa đó là ngủ và nghỉ.
Đôi khi chúng ta chỉ ngủ là nghĩ là buồn ngủ thì ngủ thôi, nhưng thực sự là cái giấc ngủ vô cùng quan trọng.
Cũng nghỉ ngơi cũng rất là quan trọng, đặc biệt là đối với sức khỏe của hệ miễn dịch.
Bởi vì khi chúng ta ngủ và nghỉ thì sẽ giúp cho việc tái tạo các cái tế bào mà đã mất đi, trong đó có cả các cái tế bào miễn dịch.
Và cũng việc mà tổng hợp các cái hormone cũng sẽ tốt hơn khi mà chúng ta ngủ đủ, nghỉ đủ.
Thì sẽ giúp cho cái việc điều hòa các hoạt động trong cơ thể, trong đó có việc tổng hợp nên các cái kháng thể thì cũng sẽ tốt hơn.
Tức là sức đề kháng tốt hơn.
Và vấn đề thứ tư nữa đó là chế độ dinh dưỡng cũng rất là quan trọng đối với lại vấn đề cung cấp làm sao đủ cái nguyên vật liệu.
Để tổng hợp nên cái sức đề kháng, rồi bảo vệ các cái tế bào, cái toàn vẹn của cái hệ thống miễn dịch.
Ví dụ bảo vệ sự toàn vẹn của các cái niêm mạc đường tiêu hóa, niêm mạc mắt, niêm mạc mũi.
Thế rồi là cung cấp các cái nguyên liệu để xây dựng nên các kháng thể như là các protein, các vitamin và khoáng chất để tổng hợp lên các kháng thể.
Thì đều rất là quan trọng.
Đến từ cái chế độ dinh dưỡng.
Cho nên là bên cạnh những cái yếu tố như là Phó giáo sư Hồng vừa trình bày.
Thì những yếu tố như là dinh dưỡng này, ngủ nghỉ này, vitamin D này.
Và cả cái hoạt động hệ thống hormone vô cùng quan trọng đối với hệ miễn dịch.
Như hai chuyên gia đã nói thì tôi có nghe thấy một cái khái niệm nữa đó là cái đề kháng ấy.
Thì không biết là cái định nghĩa về đề kháng và miễn dịch thì có điều gì khác nhau không ạ?
Vâng, nói về cái khả năng đề kháng.
Có nghĩa là cái sức đề kháng.
Sức chống trả của cơ thể chúng ta đối với tác nhân gây bệnh bên ngoài.
Và cái miễn dịch thì nó bao gồm một cái nghĩa nó rộng hơn một chút.
Là bởi vì là cái khả năng miễn dịch ấy để giúp cho chúng ta là phải nhận biết được là đâu là lạ, đâu là quen.
Thế nếu mà ngay trong cơ thể chúng ta nếu mà miễn dịch.
Và chúng ta chỉ đơn thuần rằng là tất cả mọi cái đều chống trả lại.
Mà chúng ta lại không nhận biết được những cái tế bào của bản thân chúng ta.
Đấy là những cái gần gũi, những cái quen thuộc, những cái không cần phải chống trả.
Thì nếu mà chúng ta có một cái phản ứng thái quá của cái miễn dịch.
Đối tạo nên những cái bệnh lý khác, bệnh cảnh khác của miễn dịch.
Đó là những bệnh tự miễn. Rồi ngoài bên cạnh những cái suy giảm miễn dịch ra.
Thì những bệnh tự miễn như là bệnh về lupus ban đỏ.
Thì nó cũng gây rất là phiền hà cho những người mà có cái hệ miễn dịch.
Mà không nhận ra được cái tế bào lạ quen trong chính cơ thể.
Vâng ạ. Vậy thì khi mà chúng ta có một cái hệ miễn dịch nó không được.